Cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ bắt giữ. Tối ngày 15 tháng 2, do có mâu thuẫn từ trước, nhóm của Nguyễn Quang Vinh lên kế hoạch chuẩn bị hung khí tấn công nhóm thanh niên ở thôn Phù Lao. Khoảng 22 giờ 30 phút, thấy một nhóm khác đi qua, các đối tượng ném đá khiến một thanh niên bị thương nặng và tử vong sau đó. Ngày 16 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Thanh Thủy bắt giữ 10 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng, đồng thời thu giữ 2 thanh kiếm, 2 két nhựa đựng vỏ chai bia, 15 vỏ chai bia, 14 xe máy, 17 viên đá và một con dao. Vụ việc đang được làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Dương Văn Linh, chú tại huyện Bình Xuyên và Nguyễn Văn Kiên, chú tại huyện Phúc Yên.
Về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, trong quá trình sử dụng mạng xã hội Facebook, Dương Văn Linh phát sinh mâu thuẫn.
Với Phùng Huy Hoàng, nhóm của Linh và Kiên gồm 31 đối tượng đi trên 14 xe máy.
Mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế, đinh ba đi tìm Hoàng nhưng không gặp.
Nên di chuyển về Bình Xuyên rồi giải tán.
Trên đường đi, các đối tượng lạng lách đánh võng, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng khác.
Trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiếp nhận từ.
Đồn công an Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, hai đối tượng trốn truy nã ở Đồng Nai trở về từ nước ngoài.
Đối tượng truy nã bị phát hiện gồm Mai Tiến Phúc, chú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Và Lê Đức Huy, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phúc bị điều tra truy nã về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Còn Lê Đức Huy bị Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.